Công an huyện Crong Năng tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý đối tượng Cơ Sơ Y Pháo sinh năm 1988.
Ở buôn Hiao 2, xã Ea Hiao, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, chuyên đột nhập vào nhà dân.
Dùng dao khống chế các cháu nhỏ để cướp tài sản, hiếp dâm và dâm ô.
Bước đầu Cờ Sơ Y Pháo khai nhận.
Bắt đầu năm 19 tuổi, Y Pháo thường xuyên xem phim đồi trụy.
Sau đó hay nghĩ về ý định giao cầu với trẻ em từ 13 tuổi đổ lại.
Đối tượng thường chạy xe máy đi dò la ở các nhà dân nơi dãy vắng.
Thấy nhà nào có các bé gái ở nhà một mình thì vào giả vờ vào xin uống nước.
Và khi vào được trong nhà thì hắn dùng dao khống chế cướp tài sản và giở trò hiếp dâm dâm ô các bé gái.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Y Pháo đã gây ra hai vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Và có hành vi hiếp dâm dâm ô đối với hai bé gái.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.